Chào quý vị khán giả, mời quý vị đến với chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Chương trình trưa nay của chúng tôi sẽ có những thông tin chính sau đây.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc làm việc với Bộ Quốc phòng.
Kỷ niệm 52 năm ngày thành lập Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á.
Sáng nay, Bộ Ngoại giao đã tổ chức lễ thượng cờ ASEAN năm 2019 tại thủ đô Hà Nội.
Ngư dân tỉnh Đồng Tháp ngóng mùa nước nổi.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với Bộ Quốc phòng.
Về công tác quản lý, sử dụng đất quốc phòng trong hoạt động sản xuất, xây dựng kinh tế.
Gắn với thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Tham dự buổi làm việc có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng và đại diện một số bộ ngành.
Quân đội tham gia lao động sản xuất, xây dựng kinh tế là chủ trương đúng đắn, nhất quán.
Xuyên suốt của Đảng, Nhà nước ta, là một trong những chức năng cơ bản đã trở thành bản chất.
Truyền thống tốt đẹp của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Việc tham gia lao động sản xuất, xây dựng kinh tế đã góp phần quan trọng tạo nên thế trận kinh tế quốc phòng.
Vững mạnh, đáp ứng yêu cầu bảo vệ Tổ quốc.
Để tạo điều kiện cho quân đội hoàn thành tốt nhiệm vụ sản xuất, xây dựng kinh tế gắn với nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Đảng, Nhà nước luôn quan tâm đầu tư và có cơ chế về đất đai, tài sản cho Bộ Quốc phòng.
Quán triệt các chỉ thị, nghị quyết của Đảng, Nhà nước, Bộ Quốc phòng đã giao đất quốc phòng để các đơn vị.
Doanh nghiệp quân đội quản lý, sử dụng vào mục đích sản xuất, xây dựng kinh tế gắn với thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Thực hiện ký hợp đồng sử dụng đất theo phương thức trả tiền sử dụng đất hàng năm, số thu nộp về ngân sách nhà nước.
Cơ chế đó đang được thực hiện cho đến nay.
Cùng với việc giao đất quốc phòng cho các doanh nghiệp quân đội 100% vốn nhà nước để đầu tư sản xuất, sửa chữa vũ khí.
Khí tài, trang bị quốc phòng, sử dụng hoạt động kinh tế kết hợp nhiệm vụ quốc phòng, phát huy công suất và hiệu quả sử dụng tài sản.
Đất đai, tăng thu ngân sách, cải thiện thu nhập cho người lao động.
Các đơn vị quân đội đã tận dụng tiềm năng đất đai triển khai hiệu quả các mô hình trồng rau, chăn nuôi.
Chế biến theo hướng cơ bản, thống nhất, bền vững, chủ động tự túc cây, con giống, ứng dụng khoa học kỹ thuật, công nghệ.
Để giảm công sức cho bộ đội, tăng năng suất, nâng cao chất lượng, hạ giá thành sản phẩm, phát huy thế mạnh của từng đơn vị địa phương.
Để phát triển tăng gia sản xuất, trồng rừng, trồng cây công nghiệp, nuôi trồng thủy hải sản theo hướng phát triển kinh tế gắn với quốc phòng an ninh.
Phát biểu kết luận tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương sự nỗ lực quyết tâm của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Trong quản lý sử dụng đất quốc phòng vào mục đích sản xuất, xây dựng kinh tế gắn với nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Những kết quả đạt được của cán bộ chiến sĩ toàn quân trong thực hiện chức năng của bộ đội lao động sản xuất thời gian qua, đó là sự nỗ lực thành quả rất.
Kinh tế xã hội và quốc phòng an ninh rất đáng trân trọng.
Trong thời gian tới, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng cần tiếp tục các ý kiến tham gia, hoàn chỉnh các văn bản để trình Bộ Chính trị xem xét quyết định, nhất là các nội dung.
Cho phép các doanh nghiệp trực tiếp làm nhiệm vụ quân sự quốc phòng, các đơn vị, các đoàn kinh tế quốc phòng được sử dụng đất quốc phòng vào nhiệm vụ lao động sản xuất, xây dựng kinh tế.
Kiên quyết thanh lý, thu hồi các hợp đồng hết thời hạn, sai phạm, không hiệu quả, các hợp đồng có hiệu quả, phù hợp với quy định phát triển kinh tế xã hội của địa phương, đáp ứng yêu cầu quốc phòng cho thực hiện đến hết thời hạn.
Bộ Quốc phòng quản lý chặt chẽ, giữ ổn định tình hình quân đội, không để các thế lực thù địch lợi dụng chống phá.
Bộ Quốc phòng phải làm mẫu mực về cổ phần hóa, thoái vốn, bàn giao đất của các doanh nghiệp thuần túy về xây dựng, thương mại, dịch vụ và các doanh nghiệp ít liên quan đến nhiệm vụ quân sự quốc phòng cho địa phương để phát triển kinh tế xã hội và quản lý theo luật định.
Đồng thời nghiên cứu đề xuất chủ trương giải pháp cơ bản lâu dài để quản lý chặt chẽ, phát huy cao nhất hiệu quả sử dụng đất quốc phòng vào cả nhiệm vụ quốc phòng và nhiệm vụ xây dựng phát triển đất nước, phù hợp với thực tiễn và chức năng nhiệm vụ của quân đội, không để lãng phí nguồn lực.

Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình nhấn mạnh, trong buổi làm việc này, các cơ quan của Quốc hội, Ban Cán sự Đảng, Tòa án Nhân dân tối cao cần làm rõ kết quả 10 năm thực hiện chỉ thị, những mặt được, hạn chế, nguyên nhân cũng như là đề xuất, kiến nghị các giải pháp trong thời gian tới nhằm bảo đảm sự độc lập trong việc quyết định các chính sách pháp luật, tư pháp của đất nước.

Chọn giải pháp treo ao, một số người thì lấp ao trồng lúa trở lại.
Hiện tại dù đã bước sang tháng 7 âm lịch, thế nhưng ở khu vực đầu nguồn tỉnh Đồng Tháp.
Mùa nước nổi vẫn bặt tăm, còn nước không về nên thiếu vắng những sản vật tự nhiên.
Chiến lợi phẩm đánh bắt của bà con vùng đầu nguồn này cũng thưa thớt cá tôm.
Nước không tràn đồng, xuồng ghe đánh bắt thủy sản đổ về các nhánh sông Sở Thượng đi qua vùng đầu nguồn, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Mùa này mực nước dưới sông vẫn thấp nên đa số ngư dân khai thác cầm chừng.
Có người trang bị hàng chục ngư cụ để giăng thả lưới nhưng cũng chỉ thu về vài kg cá. Chưa biết nữa, giờ nước chưa trên.
Chưa về thì chưa biết được. Thì trên đồng nó có nước thì sống cũng đỡ qua mùa nước được. Còn bây giờ? Bây giờ thì làm ngoài sông vậy đó. Thì bởi vì tới hôm mà cá dính ở dưới đây đông xuồng dữ lắm. Họ cá nó không có đều, nó không có bền với mình làm cũng ít được. Bữa nào được cái được vài ngày cái đậu đứt luôn vậy. Còn mỗi lần ti ra ta không có nhiều, ta lai dai ta làm được hoài. Hàng năm khi kết thúc vụ mùa, gác lại chuyện đồng áng, người dân đầu nguồn lại chuẩn bị tâm thế sống chung với mùa nước nổi.
Ở các xã vùng sâu, vùng xa của huyện Hồng Ngự, đa phần các hộ gia đình đều gắn bó với nghề đánh bắt thủy sản.
Song năm nay mực nước thấp, nhiều loại ngư cụ còn nằm trên gác sàn vì không phù hợp khai thác trên sông.
Theo một tiểu thương chuyên thu mua cá đồng ở xã Thường Thới Hậu B, đến thời điểm hiện tại.
Số lượng cá thu mua chỉ bằng 1/3 đến 1/4 so với cùng kỳ năm trước.
Cá không có nhiều, mỗi năm thì khoảng cỡ này là 100 200 kg cá mỗi ngày, mà giờ 40-50 kg, có khi 100 kg, có khi không có.
Nữa. Như năm nay chủ yếu là cá gì cô hả?
Có cá kết nhiều á, cá linh không có luôn, cá lăng cá chạch thì tháng 10 mới có.
Mà giờ không có nước đồng đâu có cá.
những ngày này cá lên chợ phần lớn là cá nguyên
Nên việc mua bán cũng kém phần sung túc hơn so với mùa nước nổi những năm trước.
Người dân đầu nguồn đang mong muốn mùa nước nổi về để hoạt động đánh bắt thủy sản của bà con được khởi sắc hơn trong những ngày tới.
Thưa quý vị, củ hủ dừa còn gọi là đọt dừa là phần lõi non nhất của ngọn trên thân cây dừa.
Vừa qua tại xã Tân An Luông, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long, chỉ sau vài đêm, một vườn dừa hơn một năm tuổi đã có hàng chục cây bị cắn khoét ăn củ hủ.
Chưa rõ nguyên nhân, tình trạng này chưa từng xảy ra tại địa phương.
Đây là một trong 30 cây dừa bị gây hại đầu tiên của ông Nguyễn Hữu Năm Nhỏ.
Chủ vườn dừa phát hiện cách đây hơn một tuần.
Nhiều dấu cắn khoét trên thân cây, trong đó có một hoặc nhiều lỗ khoét sâu vào thân với đường kính khoảng 5 cm.
Bên trong phần củ hủ dừa bị ăn hết, tạo thành lỗ rỗng với đường kính hơn 10 cm. Là thiệt hại là nó chết khoảng ba mươi mấy cây rồi. Coi như nó phá cắn cây nào là.